Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, với việc ghi nhận hơn 200 ca mắc COVID-19 cao nhất trong một ngày.
Mà lần đầu tiên Hà Nội ghi nhận, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội dự báo tình hình dịch bệnh của thành phố sẽ diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Những ngày gần đây, tại Hà Nội ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 cho cộng đồng, cũng như việc xuất hiện thêm nhiều ổ dịch mới.
Đáng chú ý, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, ngày 9 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận 222 ca dương tính.
Trong đó có 105 ca tại cộng đồng, 97 ca tại khu cách ly và 20 ca tại khu phong tỏa.
Đây là số ca mắc cao nhất trong một ngày.
Mà lần đầu tiên Hà Nội ghi nhận kể từ khi dịch COVID-19 xuất hiện tại nước ta.
Về vấn đề này, ngày 10 tháng 11, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đã có những trao đổi về công tác cách ly F1 của Hà Nội.
Theo bà, hiện nay, theo quy định tại Nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Phụ thuộc vào diễn biến tình hình dịch bệnh, năng lực y tế, năng lực triển khai các khu cách ly tập trung, xem xét các điều kiện cách ly tại nhà.
Do đó, từng địa phương sẽ chủ động đưa ra các giải pháp phù hợp với công tác dịch bệnh.
Bà Hà nhấn mạnh, việc này nhằm mục đích đảm bảo an toàn sức khỏe tốt nhất cho người dân và phòng chống sự lây lan của dịch bệnh cho cộng đồng.
Hà Nội tuân thủ việc thực hiện công tác phòng chống dịch, đặc biệt là công tác cách ly, điều tra truy vết, quản lý người đi từ vùng có dịch về và quản lý cách ly F1.
Về thông tin những ngày gần đây, số ca bệnh liên tục tăng, bà Hà cho hay dự báo tình hình dịch bệnh của thành phố sẽ diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Trên cơ sở diễn biến tình hình dịch bệnh, Hà Nội sẽ tiếp tục điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, các biện pháp cách ly đảm bảo, vừa thực hiện đúng các quy định tại Nghị quyết 128, vừa phù hợp thích ứng linh hoạt với tình hình cụ thể của địa phương.
Thưa quý vị, trước những diễn biến khó lường của dịch COVID-19, nhiều ý kiến cho rằng Hà Nội nên cách ly tại nhà thay vì tập trung. Những giải đáp thắc mắc sẽ có ngay sau đây.
Đứng trước vấn đề Hà Nội nên cách ly tại nhà thay vì tập trung, trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Số ca mắc covid mười chín như hiện nay, Hà Nội vẫn ở cấp độ dịch 2, màu vàng, nguy cơ trung bình. Ca mắc covid mười chín tại Hà Nội có thể sẽ tăng trong những ngày tới.
Tuy nhiên tỷ lệ bệnh nhân nặng và tử vong không tăng. Điều quan trọng nhất hiện nay đó là làm sao giải quyết việc cách ly tập trung bằng biện pháp cách ly tại nhà.
Hiện các ca mắc covid mười chín đa phần đều nhẹ, không triệu chứng. Việc điều trị tập trung lại cộng thêm cách ly các F1 sẽ quá tải cho bệnh viện và khu cách ly.
Nếu Hà Nội giải quyết theo nghị quyết 128 của chính phủ sẽ giảm tải cho các bác sĩ, bệnh viện. Về thông tin số ca mắc COVID-19 tăng chóng mặt như mấy ngày vừa qua.
Hà Nội liệu có nên siết chặt công tác phòng dịch? Ông Hùng cho rằng việc ngăn chặn dịch vẫn phải tuân thủ thông điệp 5K.
Quan trọng nhất mọi người phải hạn chế tụ tập đông người, hội họp, hội nghị, văn hóa thể dục thể thao, nếu có phải kiểm soát, phải có đơn vị giám sát nhắc nhở đeo khẩu trang.
Trước ý kiến Hà Nội là địa bàn đông dân cư và thành phố đủ năng lực cách ly tập trung, ông Hùng cho rằng điều này không đúng với chủ trương, đúng mục tiêu sống chung an toàn cùng Covid của chính phủ.
Không đúng lòng dân.
Người dân muốn được cách ly tại nhà với những gia đình có điều kiện mà theo quy định tại nhà họ có người chăm sóc, có kiến thức, buồng cách ly, có thể tổ chức cách ly tại nhà được.
Bên cạnh đó, việc cách ly tại nhà có sự hỗ trợ của chính quyền, tổ covid 19 cộng đồng, có nhiều tổ chức giám sát. Việc đi cách ly tập trung khiến cả nhà lo lắng, nhất là trẻ em hay người già ở nơi cách ly mà điều kiện không được như ở nhà, ông Hùng phân tích.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội nêu quan điểm, thành phố không thể lấy lý do đủ năng lực để cách ly tập trung.
Việc cách ly tại nhà là xu thế và chủ trương của chính phủ.
Chính phủ đã quan tâm chú trọng vào tiêm vaccine thì thành phố nên thực hiện cách ly tại nhà, chứ không phải vì Hà Nội đủ năng lực điều kiện để người dân cách ly tập trung, không nơi nào thiếu năng lực cả.
Như vậy không phù hợp với lòng dân, với sống chung cùng Covid. Dù sao tổ chức cách ly tập trung sẽ rất tốn kém cho chính phủ nhà nước, cần tập trung lực lượng và nhân viên y tế cho công tác khám chữa bệnh.
Tại tp hcm, nhiều ca mắc covid mười chín nhưng vẫn tổ chức cách ly tại nhà có sao đâu.
Nếu Hà Nội giải quyết được việc này sẽ nhẹ gánh cho thành phố.
Người dân cũng thấy có trách nhiệm trong phòng chống dịch, tránh việc chủ quan sẽ rất nguy hiểm.
Ông Hùng chia sẻ thêm.
Thưa quý vị, hiện tại, Hà Nội đang xuất hiện nhiều ổ dịch phức tạp.
Theo báo cáo công tác triển khai thực hiện mô hình trạm y tế lưu động trong bối cảnh dịch COVID-19 của Sở Y tế cho thấy.
Dự kiến thành phố sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động, 20 trạm y tế xã lưu động được đặt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất. Trước tình hình dịch COVID.
trước tình hình dịch covid mười chín
trong bối cảnh dịch biến phức tạp thành phố hà nội dự kiến sẽ thành lập năm trăm linh tám trạm y tế lưu động
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Việc kích hoạt các trạm y tế lưu động góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Đến nay, nhiều quận huyện trên địa bàn đã thành lập các trạm y tế lưu động, đồng thời kích hoạt và tổ chức diễn tập với các tình huống giả định.
Khi xuất hiện các chùm ca covid mười chín trong khu dân cư và khu công nghiệp trên địa bàn. Các buổi diễn tập đã diễn ra thành công, đáp ứng được các yêu cầu về quản lý, theo dõi và chăm sóc người mắc covid.
Đáp ứng khi công nhân có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Phản ứng khi người dân mắc virus sars cov hai có diễn biến nặng cần xử lý kịp thời.
Khám chữa bệnh thông thường cho người dân.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Văn Trung, để hoạt động hiệu quả, một số trạm y tế lưu động cần phải xây dựng quy chế làm việc.
Phân công công việc cụ thể cho từng cán bộ, đồng thời niêm yết lịch trực, đường dây nóng, có biển hiệu, biển chỉ dẫn đặt ở nơi dễ nhìn.
Hà Nội ghi nhận số ca mắc covid mười chín kỷ lục, trong đó có 105 ca cộng đồng.
Các địa phương cũng cần quan tâm đến địa điểm đặt trạm y tế lưu động, nên bố trí trạm y tế ở những nơi có giao thông thuận tiện.
Ngoài ra mỗi trạm y tế cần có ít nhất 5 phòng riêng biệt, đảm bảo thu nhận được 100 trường hợp f.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, các trạm y tế lưu động có chức năng triển khai mọi hoạt động phòng chống dịch tại cộng đồng.
Kết nối giữa chăm sóc, quản lý người mắc covid mười chín tại nhà với chăm sóc tại bệnh viện, phát hiện các trường hợp diễn biến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, khám chữa bệnh, sơ cứu, chuyển tuyến kịp thời các bệnh thông thường cho người dân trên địa bàn được giao.
Hướng dẫn xét nghiệm virus SARS cov hai bằng test nhanh nhằm kịp thời ứng phó với tình huống dịch diễn biến phức tạp.
Phát huy được sức mạnh của tuyến y tế cơ sở trong phát hiện, chăm sóc và điều trị dịch bệnh.
Trước đó, quận Ba Đình, Hà Nội tổ chức diễn tập vận hành mô hình trạm y tế lưu động tại khu vực đông dân cư.
Tình huống được giả định, trạm y tế lưu động tại phường Giảng Võ được giao phụ trách khu vực gồm 306 hộ gia đình.
Với tổng số 52 ca f và 250 trường hợp F1 được điều trị cách ly tại nhà.
Trạm đã có danh sách cụ thể từng hộ gia đình trong khu vực quản lý và theo dõi danh sách F F1 hiện đang cách ly tại nhà.
Và danh sách những người mắc bệnh mãn tính, phụ nữ mang thai cho khu vực phụ trách.
Trạm y tế lưu động số của Giảng Võ được bố trí với đủ các phòng, khu vực làm việc như.
Bàn tiếp đón, khu vực xét nghiệm covid mười chín, khu vực cấp cứu, khu vực khám bệnh, phòng cách ly tạm thời, phòng trực, phòng nghỉ của cán bộ.
Trạm được trang bị đầy đủ các trang thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch, trang thiết bị văn phòng.
Và thực hiện năm nhiệm vụ chính: quản lý, theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà và cộng đồng.
Xét nghiệm covid mười chín, tiêm chủng vaccine covid mười chín, truyền thông về công tác phòng chống dịch, khám điều trị, cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Để thực hiện nhiệm vụ, trạm y tế lưu động được bố trí 5 người gồm một bác sĩ, hai viên chức y tế của trung tâm y tế quận, một cán bộ y tế trường học, một cán bộ đoàn, một cán bộ huy động từ các lực lượng.
Cán bộ hưu trí có chuyên môn ngành y dược, nhân viên y dược tư nhân.
Ngoài việc đánh giá cao việc quận Ba Đình diễn tập vận hành trạm y tế lưu động cho khu dân cư đông đúc, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Văn Trung đề nghị.
Quận Ba Đình quan tâm đến địa điểm đặt trạm nơi có giao thông thuận tiện, trạm cần đủ có ít nhất 5 phòng riêng biệt, đảm bảo thu nhận được 100 người F0.
Hiện nay thành phố Hà Nội đã chỉ đạo 30 quận huyện thị xã xây dựng kế hoạch phương án chỉ đạo và phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cơ quan đơn vị.
Trong việc triển khai mô hình trạm y tế lưu động, sẵn sàng đưa các trạm y tế lưu động vào sử dụng khi có tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp, lan rộng trong cộng đồng.
Kính thưa quý vị, trong bối cảnh này, dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Bởi vậy, việc triển khai mô hình trạm y tế lưu động, sẵn sàng đưa các trạm y tế lưu động vào sử dụng khi có tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp, lan rộng trong cộng đồng là cần thiết, giúp giảm nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Thông tin trên cũng đã khép lại phần tin tức của chúng tôi ngày hôm nay. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.